Chuẩn bị bước vào năm học mới 2019-2020, thực hiện phong trào đồng hành cùng các em đến trường.
Do Đảng ủy, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình phát động, các đơn vị trong lực lượng vũ trang tỉnh đã tổ chức các buổi tặng xe đạp.
Máy tính Casio, bàn ghế, đồ dùng học tập cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn, đặc biệt là địa bàn vùng sâu, vùng xa.
Những món quà này sẽ là động lực để các em phấn đấu vươn lên, giành thành tích cao hơn trong học tập.
Em Bùi Phương Ly, học sinh lớp 8A trường trung học cơ sở xã Vũ Lâm, huyện Lạc Sơn.
Không giấu nổi cảm xúc của mình khi nhận được chiếc xe đạp giá trị hơn 1 triệu đồng này.
Với em đó là cả một tài sản, một ước mơ và sẽ là động lực để em phấn đấu tiếp tục giành thành tích cao hơn trong học tập.
Hôm nay cháu đến đây là tặng được các ban chỉ huy tặng cho chiếc xe đạp trước ngày khai giảng, cháu cảm thấy rất vui.
Khi được mọi người tặng cho chiếc xe đạp, từ nay con đường đến trường của cháu thấy thuận tiện hơn.
Và cháu hứa là cháu sẽ học giỏi để không phụ lòng gia đình và không phụ lòng các chú bộ đội.
Trong 4 năm kể từ khi phát động phong trào, cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Hòa Bình đã nhận đỡ đầu 102 em học sinh.
Với mức hỗ trợ 300.000 đồng một tháng trở lên, trao trên 1.400 chiếc xe đạp, hàng trăm chiếc quạt điện.
Góc học tập và nhiều đồ dùng học tập khác tặng cho các em học sinh nghèo hiếu học.
Đảng ủy, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình trên cơ sở nắm chắc địa bàn, nắm chắc tình hình của địa phương.
Đã phát động phong trào đồng hành cùng các em đến trường với mục tiêu ban đầu là tặng xe đạp cho các em học sinh.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn có điều kiện để đến trường, đến lớp.
Việc làm đó chúng tôi nghĩ rằng tuy còn rất là khiêm tốn.
Song cũng đã thể hiện rõ được cái chức năng quan trọng của quân đội nhân dân Việt Nam.
Đó là đội quân công tác để góp phần cùng với nhân dân các dân tộc tỉnh Hòa Bình khắc phục những khó khăn.
Mà đặc biệt là các em học sinh ở vùng sâu, vùng xa để có điều kiện đến trường, đến lớp.
Để vun đắp được ước mơ và để biến hoài bão ước mơ của các em thành hiện thực.
Nhờ tấm lòng cảm thông, chia sẻ, chung tay góp sức của cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Hòa Bình.
Ước mơ đến trường của bao trẻ.
Em nghèo, hoàn cảnh gia đình đặc biệt khó khăn đã trở thành hiện thực.
Và trên hành trình đi tìm con chữ để trở thành người có ích.
Các em luôn có tình yêu thương và điểm tựa vững chắc là những người mang một cái tên rất đỗi thân thương.
Bộ đội Cụ Hồ.